Vào hồi 4 giờ sáng nay ngày 3 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc, 106,9 độ Kinh Đông trên khu vực các tỉnh Quảng Ninh và Hải Phòng.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Tại trạm Móng Cái, Quảng Ninh đã đo được gió mạnh 17 m một giây cấp 7, gió giật mạnh 23 m một giây cấp 9.
Ven biển tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng đã có gió giật cấp 6 đến 8.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa đến mưa to, một số nơi mưa rất to như Móng Cái 209 mm, Quảng Hà, Quảng Ninh 143 mm, Mẫu Sơn, Lạng Sơn 165 mm.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây.
Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Cảnh báo gió mạnh và sóng lớn trên biển.
Trong ngày hôm nay ở Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động mạnh.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Các tỉnh ven biển từ Thái Bình đến Thanh Hóa có gió giật cấp 6, cấp 7.
Dự báo mưa lớn từ đêm nay đến ngày bốn tháng 8.
Ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm một đợt.
Riêng khu vực Đông Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa 200 đến 400 mm một đợt.
Khu vực Hà Nội ngày và đêm nay mùng 3 tháng 8 có mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Vào đêm qua 2 tháng 8.
Thì bão số 3 đi vào Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, gây mưa rào cùng với gió mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Khiến cho hàng loạt cây xanh bật gốc.
Nhiều tuyến phố bị ngập sâu.
Tại trạm Móng Cái, Quảng Ninh đo được gió mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng có gió giật cấp 6, cấp 7.
Mưa lớn kèm gió giật mạnh cấp 8, cấp 9 khiến cho hàng loạt cây cối.
Trên đường Hữu Nghị, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh bị quật đổ.
Một vài tuyến phố ngập nhẹ.
Hiện tại nước sông Ca Long dâng do đầu nguồn xuất hiện lũ.
Tuy nhiên vẫn chưa đến mức báo động.
Để phòng chống bão số 3, tỉnh Quảng Ninh đã di rời hơn 16.000 dân.
Tàu thuyền về nơi tránh trú, huy động 10.000 người tham gia chống bão.
Tại trạm Móng Cái đã đo được gió mạnh 17 m một giây cấp 7, gió mạnh 23 m một giây cấp.
9, ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng đã có gió giật cấp 6, cấp 7. Tỉnh Quảng Ninh đã di rời hơn 16.000 dân, 8.000 tàu thuyền về nơi tránh trú. Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thì phóng viên Bùi Xuân của truyền hình Công an Nhân dân đang có mặt tại Hải Phòng và ngay sau đây anh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin cập nhật.
Cập nhật những cái thông tin mới nhất về cơn bão số 3 tại Đồ Sơn, Hải Phòng. Xin được trở lại với trường quay ạ.